Phát biểu ý kiến tại buổi tiếp Bộ trưởng Công chính và Vận tải Lào Bun Chanh Sin Tha Vong.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định Việt Nam và Lào có quan hệ hữu nghị đặc biệt, gắn bó keo sơn.
Thủy chung, được thử thách qua thời gian, bày tỏ tin tưởng rằng tình hữu nghị này sẽ mãi mãi xanh tươi.
Đời đời bền vững, đáp ứng được nguyện vọng của Đảng, Nhà nước và nhân dân hai nước.
Thủ tướng khẳng định sẽ tạo điều kiện hết sức để giúp Lào phát triển cơ sở hạ tầng giao thông.
Thủ tướng bày tỏ Lào phát triển mạnh thì Việt Nam cũng phát triển mạnh.
Thủ tướng bày tỏ hy vọng chuyến thăm chính thức Lào của Thủ tướng Chính phủ Việt Nam vào tuần tới.
Đúng vào dịp đầu năm mới của Lào là sông đất của Lào.
Do đó, Thủ tướng mong muốn sự hợp tác của hai nước trên các lĩnh vực sẽ rất thành công.
Thủ tướng khẳng định Việt Nam sẽ tạo điều kiện thuận lợi cho Lào.
Có cảng biển để sử dụng nhằm phát triển mạnh mẽ kinh tế xã hội.
Mong muốn phía Lào khai thác hiệu quả cảng biển Vũng Áng Hà Tĩnh, thu hút nhiều hàng hóa vào cảng.
Thủ tướng cũng cho ý kiến chỉ đạo về việc hỗ trợ một số dự án hạ tầng giao thông quan trọng của phía Lào.
Thủ tướng khẳng định tháng 7 này hai nước sẽ tổ chức động thổ dự án nhà quốc hội mà Việt Nam giúp đỡ.
Bộ trưởng Bun Chanh Sinthavong cảm ơn Thủ tướng đã dành thời gian tiếp.
Đồng thời cho biết, thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Lào Thonglun Sisulit.
Đồng chí đã sang Việt Nam để cùng với Bộ Giao thông Vận tải Việt Nam thảo luận các nội dung liên quan.
Chuẩn bị cho chuyến thăm chính thức Lào của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Đồng chí bày tỏ, phía Lào cảm nhận lúc nào Bộ Giao thông Vận tải Việt Nam cũng hết lòng ủng hộ Bộ Công chính và Vận tải Lào.
Trên tinh thần hợp tác anh em, đề cập dự án đường sắt nối Lào với cảng Vũng Áng.
Hai bộ đã thống nhất những vấn đề cơ bản, những vấn đề vượt quá thẩm quyền.
Hai bộ nhất trí báo cáo lãnh đạo thủ tướng hai nước xử lý.